Tại cầu Bắc Luân 2 thuộc cặp cửa khẩu quốc tế Móng Cái của Việt Nam và Đông Hưng của Trung Quốc.
Đã diễn ra lễ kỷ niệm 20 năm ký kết Hiệp ước Biên giới đất liền.
Và 10 năm triển khai ba văn kiện pháp lý về biên giới trên đất liền Việt Nam Trung Quốc.
Lễ kỷ niệm do đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Ủy viên Quốc vụ Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đồng chủ trì.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh việc hai bên đã kiên trì các nguyên tắc.
Phương châm công bằng hợp lý, tôn trọng lẫn nhau, quan tâm hợp lý đến lợi ích của nhau.
Trên cơ sở pháp lý đã thỏa thuận, luật pháp quốc tế và những nguyên tắc giải quyết các vấn đề cụ thể.
Đây là kinh nghiệm quý báu của hai nước trong việc giải quyết các vấn đề biên giới lãnh thổ.
Khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam trước sau như một.
Hết sức coi trọng việc duy trì quan hệ láng giềng hữu nghị.
Sẵn sàng cùng Trung Quốc đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc đi vào chiều sâu.
Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị nhấn mạnh.
Hai bên cần tiếp tục tăng cường hợp tác trong công tác quản lý biên giới.
Phát huy hơn nữa vai trò của Ủy ban Liên hợp Biên giới trên đất liền Việt Nam Trung Quốc.
Giải quyết tốt các sự việc phát sinh trên biên giới.
Nâng cao hiệu quả quản lý, việc hai bên giải quyết ổn thỏa các vấn đề biên giới trên đất liền.
Và Vịnh Bắc Bộ sẽ là kinh nghiệm quý báu để giải quyết vấn đề trên biển.
Sau phát biểu tại lễ kỷ niệm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Và Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đã đi thăm.
Và tô sơn cặp mốc 1369 tại khu vực cầu Bắc Luân I.
Cột mốc biên giới đầu tiên được cắm trên tuyến biên giới đất liền Việt Nam Trung Quốc.